Đề án phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào các dân tộc Cống Mảng, La Hủ, Cờ Lao theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, lồng ghép các chương trình chính sách dân tộc khác đã thực sự làm thay đổi diện mạo của xã biên giới tỉnh Lai Châu.
Cách đây 5 năm, các bản thuộc xã biên giới Tạ Bạ, nơi chủ yếu là đồng bào La Hủ sinh sống, điều kiện vật chất và tinh thần của bà con rất khó khăn.
Thực hiện đề án phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào các dân tộc Cống, Mảng, La Hủ, Cờ Lao ở Lai Châu, đến nay đời sống của bà con được cải thiện và nâng lên rõ rệt.
Nhà mình được nhà nước hỗ trợ nhiều, mình không sinh con thứ ba nên được nhà nước hỗ trợ 2 triệu đồng. Đẻ hai đứa, mình có điều kiện nuôi dạy con tốt hơn.

để hai đứa mình có điều kiện nuôi dạy con tốt hơn để hai đứa mình có điều kiện nuôi dạy con tốt hơn để hai đứa mình có điều kiện nuôi dạy con tốt hơn
để hai đứa mình có điều kiện nuôi dạy con tốt hơn để hai đứa mình có điều kiện nuôi dạy con tốt hơn
để hai đứa mình có điều kiện nuôi dạy con tốt hơn để hai đứa mình có điều kiện nuôi dạy con tốt hơn để hai đứa mình có điều kiện nuôi dạy con tốt hơn
Xã hội, làm thay đổi diện mạo các xã đặc biệt khó khăn của tỉnh Lai Châu.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện đề án, các mức hỗ trợ và khung thực hiện vẫn chưa.
Có những thay đổi phù hợp với thực tiễn. Nhiều tiểu thành phần còn manh mún.
Giàn trải và trồng chéo nên chưa phát huy hết hiệu quả. Mong rằng trong thời gian tới.
Đề án này tiếp tục được đổi mới, khắc phục những hạn chế để người dân các dân tộc đặc biệt khó.
Khăn, vươn lên thoát nghèo, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.
Góp phần mang lại hiệu quả thiết thực cho đồng bào các dân tộc sinh sống ở vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh Lai Châu.